Hưởng ứng lời kêu gọi của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, những ngày này một số siêu thị đã đồng loạt giảm giá các sản phẩm thịt heo.
Động thái này nhằm hỗ trợ người chăn nuôi khi giá heo đang ở mức thấp nhất từ trước đến nay tại Việt Nam.
Theo đó, trong vòng một tuần, Bixi sẽ giảm giá từ 20 đến 30% đối với các mặt hàng thịt heo bán tại siêu thị, kỳ vọng sẽ tiêu thụ thêm khoảng trên 50 tấn thịt heo.
Theo ông Hồ Quốc Nguyên, giám đốc truyền thông hệ thống Bixi, chương trình có thể tiếp tục kéo dài sau những tuần kế tiếp nếu giá heo hơi trên thị trường vẫn chưa được cải thiện.
Hiện Bixi Việt Nam liên tục cập nhật giá theo tình hình thị trường và linh hoạt điều chỉnh giảm tương ứng để có thể tiêu thụ lượng lớn thịt heo, giúp bảo vệ lợi ích người chăn nuôi cũng như bảo đảm giá bán ra tốt nhất, có lợi nhất cho người tiêu dùng.
Hiện nay thì nguồn cung thịt lợn hơi đã vượt xa nhu cầu tiêu dùng trong nước.
Vì vậy mà dẫn tới cái giá thịt lợn hơi đang bị lao dốc, chỉ còn trên dưới 20.000 đồng một kg, gây thua lỗ nặng cho người chăn nuôi và khiến họ đang đứng trước bờ vực phá sản.
Trước tình cảnh đó, nhằm chia sẻ gánh nặng cho bà con nông dân, ngay trong ngày 27 tháng 4 năm 2017, hệ thống siêu thị Big C đã triển khai chương trình khuyến mại thịt lợn trong toàn bộ hệ thống.

Hiện giá thịt heo đùi bán tại hệ thống Bixi ở miền Nam là 59.000 đồng một kg, thịt ba rọi 71.000 đồng một kg, cốt lết 63.000 đồng một kg, chân giò 48.000 đồng một kg, thịt vai 57.000 đồng một kg, thịt nạc xay 61.000 đồng một kg.
Mặc dù vậy, hiện nay theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, một số siêu thị khác chưa có động thái giảm giá do họ còn phụ thuộc nhiều vào giá nhập đầu vào và các khâu trung gian.